Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố một nhóm đối tượng có hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc thống nhất và giao cho Nguyễn Khánh Huyền.
Sinh năm 1999, ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng, đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè.
Quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng. Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có nói chuyện với em và đặt vấn đề với em là đi mở thẻ ngân hàng để anh chạy quảng cáo. Anh bảo là sẽ trả cho em 300.000 một thẻ. Khi em làm xong 5 thẻ đấy thì anh Thanh bảo em là có quen biết bạn bè gì không thì giới thiệu cho anh để anh làm thẻ ngân hàng để chạy quảng cáo, sẽ trả cho cái người đứng sau em là người em giới thiệu được vẫn là hai.
Cơ quan công an xác định nhóm của Thanh đã thuê trên 30 sinh viên thuộc các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mở trên 100 tài khoản thuộc nhiều ngân hàng khác nhau.
Hai đối tượng này bàn nhau sẽ mở tài khoản ngân hàng để cho thuê.
Những người thuê tài khoản này thường để nhận các khoản tiền từ đánh bạc online, cá độ.
Sau khi có tiền chuyển đến sẽ rút tiền đưa lại cho họ và được trả công từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Tuy nhiên, do số tiền chuyển vào quá lớn, hai đối tượng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Mỗi tài khoản sử dụng hai số điện thoại chính và phụ.
Số điện thoại chính sẽ cung cấp cho người thuê.
Số điện thoại phụ sẽ do hai đối tượng quản lý để theo dõi số dư tài khoản.
Không cấm là công dân mở rất nhiều tài khoản, tuy nhiên mở tài khoản xong lại giao cho người khác thuê mượn tài khoản.
Đấy là hành vi vi phạm pháp luật.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là việc mở tài khoản rồi giao cho người khác sử dụng ảnh hưởng rất nhiều đến cá nhân mình.
Khi mà người ta sử dụng vào cái mục đích trái pháp luật thì mình phải đối diện với nhiều cái vấn đề hệ lụy pháp lý xảy ra về phía sau.
Đề nghị người dân là không mở tài khoản để giao cho những người khác sử dụng.
Hiện nay, tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng và thông tin tài khoản ngân hàng đang diễn ra công khai trên một số trang mạng xã hội.
Hệ lụy từ việc mua bán không chỉ gây ra nhiều rủi ro cho chủ tài khoản và các ngân hàng mà nguy hiểm hơn.
Đây là điều kiện để các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ các thủ tục.
Mở thẻ và tăng tính bảo mật của thông tin cá nhân.
thì mỗi người cần nâng cao cảnh giác tuyệt đối không tham gia các hoạt động mua bán
trao đổi thông tin tài khoản ngân hàng và không mở tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác sử dụng
hệ lụy từ việc mua bán không chỉ gây ra nhiều rủi ro cho chủ tài khoản và các ngân hàng mà nguy hiểm hơn